Là bị cáo chủ mưu cầm đầu của đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, Lê Đại Hải, 40 tuổi.
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên án tử hình về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tháng 10 năm 2021, Hải cùng Tú chưa rõ lai lịch vào Đà Nẵng cấu kết với Nguyễn Vũ Trọng.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, hình thành đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Trong tháng 2 và tháng 3 năm 2021, Trọng nhiều lần mua ma túy từ Hải với số lượng lớn.
Giao động từ 200 đến hơn 300 triệu đồng.
Khi hay tin Trọng và bạn gái bị bắt cùng số ma túy vừa mới nhận, Hải đã bỏ trốn vào Bình Dương.
Thì bị công an địa phương phát hiện và bắt giữ vào tháng 6 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam.
Hai anh em ruột là Lâm Thanh Sang 23 tuổi và Lâm Thanh Hải 25 tuổi.
Cùng trú tại thị trấn Rồng Riềng, huyện Rồng Riềng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 4, Hải cùng với một người bạn đến nhà của Danh Đô La ở cùng địa phương để lấy tiền.
Do trước đó La có hứa cho tiền Hải.
Tại đây, La không đưa tiền mà còn đánh người bạn của Hải.
Hải bỏ chạy về nhà kể lại sự việc cho Sang là em ruột của Hải nghe.
Tức giận, Sang kêu Hải lấy dao tự chế đi trả thù, đồng thời Hải gọi cho hai người bạn đi cùng.
Khi cả nhóm đến quán cà phê ở thị trấn Rồng Riềng thì gặp La trong quán.
Hải và Sang cầm dao tự chế xông vào để chém La thì được mọi người can ngăn.
Tuy nhiên đã làm mất an ninh trật tự cả khu vực.
Lực lượng công an đã đến bắt giữ và thu hai dao tự chế.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Sóc Trăng vừa tiếp nhận và bàn giao 5 ngư dân gặp nạn trên biển vào bờ an toàn.
Vào lúc 8 h 30 phút ngày 27 tháng 5, nhận được tin báo về việc tàu cá mang số hiệu CM 99556 TS.
Do anh Nguyễn Huỳnh Như sinh năm 1985.
Quê tại tỉnh Cà Mau đang đánh bắt trên biển thuộc địa phận tỉnh Sóc Trăng bị phá nước và có nguy cơ bị chìm.
Trên tàu có 5 ngư dân có mặc áo phao.
Biên phòng tỉnh Sóc Trăng đã thông báo cho các phương tiện đang hoạt động trên biển tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Đến 2 giờ 20 phút ngày 28 tháng 5, tàu cá của một ngư dân phát hiện 5 thuyền viên đang trôi giạt trên biển.
Nên đã hỗ trợ đưa lên tàu và bàn giao cho đồn biên phòng Trung Bình, bộ đội biên phòng tỉnh Sóc Trăng.
Sau khi tiếp nhận, đơn vị đã cử lực lượng quân y thăm khám sức khỏe.
Và làm thủ tục bàn giao 5 thuyền viên cho người thân để đưa về nhà.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay, ngôi nhà 5 tầng nằm trên quốc lộ 3 gần cầu Lộc Hà thuộc xã Mai Lâm, huyện Đông Anh.
Đã xảy ra cháy lớn, đám cháy nhanh chóng bùng lên và lan sang hai nhà bên cạnh.
Lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt khống chế và dập tắt đám cháy.
Ngọn lửa bước đầu được xác định bùng lên từ cột phát sóng điện thoại trên tầng 5.
Của cửa hàng chuyên kinh doanh săm lốp ô tô. Cháy bùng lên nhanh chóng rồi lan theo cầu thang máy.
Xuống tầng 1 của căn nhà, khói đen và cao hàng chục mét.
Sau khoảng 20 phút, cháy đã lan sang hai nhà bên cạnh cũng kinh doanh cùng mặt hàng này. Phun nhưng mà không xử lý được vì nó cháy lan nhanh quá. Nó theo cái hệ thống là cầu thang máy nên nó cháy xuống. Thật ra là nó bao nhiêu là trong nhà đây hết, không nói được hết. Cả đồ sửa chữa ô tô thứ. Mình là ngoài lốp ra mình còn những đồ gì? Em chuyên hút thôi. Như là do chập điện thôi. Tại như là mất điện.
Thông báo mất điện từ 6 rưỡi đến 11 giờ. Thì 11 giờ cái xong là mình về là thấy cháy từ cái gian nhà ngoài này trước ăn lên sang gần nhà mình luôn. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng điều động phương tiện chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa. Tuy nhiên, với đặc thù nhà ống và kết hợp kinh doanh.
Nên gây nhiều khó khăn cho công tác chữa cháy. Sau khoảng 3 tiếng, đám cháy đã được khống chế.
Đội cảnh sát phòng cháy cháy công an huyện Đông Anh đã xuất xe cùng lực lượng xuống đám cháy và đồng thời là xin chi viện.
Của trung tâm 1 và trung tâm 3, sau đó là xin chi viện của Long Biên và các đơn vị.
Do đặc điểm là giai đoạn ban đầu thì cái lốp nó cháy rất là nhanh, cho nên là thiếu nguồn nước, cho nên là chúng tôi phải huy động.
Rất là nhiều đơn vị. Đối với các người dân thì trong quá trình mà kinh doanh sinh hoạt.
Thì phải lưu ý những đồ dùng và xếp xếp hàng hóa nó đảm bảo cách xa nguồn nhiệt.
Nguồn gây cháy, đặc biệt là khi sử dụng các thiết bị điện.
Em đến đây thì cũng thấy cháy được một lúc rồi. Thì khi mà các chú công an này đến thì liền một lúc.
Bốn năm xe đến một lúc, tầm này là còn chưa ăn đâu, các chú công an này là toàn nhịn đói đi chữa cháy.
Nhìn trông nhìn xót ruột thật nhưng mà nghề nghiệp thì biết làm thế nào.
May mắn đám cháy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại lớn về tài sản. Nguyên nhân vụ.
Việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Tuy nhiên, trước tình trạng thời tiết còn nắng nóng như hiện nay.
Người dân sử dụng các thiết bị điện nhiều, vì vậy mỗi người cần phải nâng cao ý thức phòng chống cháy nổ.
Tránh sự việc đáng tiếc xảy ra.
Sáng ngày 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí đối với Chu Tiến Dũng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn, viết tắt là CNS, cùng 9 đồng phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, 10 bị cáo trong vụ án này bị cáo buộc.
Gây thất thoát 22 tỷ đồng tại CNS, trong đó 17,3 tỷ đồng của quỹ khen thưởng CNS và 4.689 tỷ đồng.
Trong việc thoái vốn đầu tư của CNS tại công ty cổ phần TIE.
Bị cáo Chu Tiến Dũng với tư cách tổng giám đốc CNS đã trực tiếp duyệt chi tổng số tiền hơn 17,3 tỷ đồng.
Từ quỹ khen thưởng của CNS trên cơ sở 106 tờ trình đề xuất của các phòng ban thuộc CNS.
Cáo trạng cũng xác định.
Giai đoạn năm 2015 đến năm 2016, khi thực hiện các văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Về việc thực hiện kế hoạch tái cơ cấu thoái vốn đầu tư của CNS tại công ty cổ phần TIE.
Các cá nhân là lãnh đạo của CNS đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Và chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm liên quan việc quản lý vốn đầu tư của CNS tại TIE gây thất thoát hơn 4,6 tỷ đồng.
Phiên tòa do thẩm phán Phạm Lương Toản, Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân tp Hcm làm chủ tọa.
Dự kiến diễn ra từ ngày 29 đến ngày 31.
Núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính, ba công ty ở tp hcm cho vay lãi nặng.
Thông qua hai trang web với hơn 2 triệu lượt vay, thu lợi bất chính hơn 4.100 tỷ đồng.
Công an tp Hcm vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau thời gian dài lập chuyên án đấu tranh, củng cố hồ sơ chứng cứ.
Công an tp Hcm đã đồng loạt khám xét ba công ty là công ty Digital.
Credit, công ty Vincap VN và công ty Sophie Solution.
Thu giữ hàng loạt tài liệu chứng cứ và đưa nhiều người có liên quan về trụ sở công an để làm việc.
Điều tra về hoạt động liên quan tín dụng đen.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định cả ba công ty trên có cùng một hệ thống điều hành với hơn 100 nhân viên.
Núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính để hoạt động cho vay lãi nặng.
Thông qua trang web tamo.vn và findo.vn.
Nhiều cá nhân lãnh đạo các công ty liên tiếp quảng cáo, tuyển dụng nhân viên để chào mời.
Tìm kiếm người vay, mở rộng hoạt động từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2020.
Thông qua hai trang web trên, ba công ty đã giải ngân cho vay hơn 2 triệu lượt vay.
Tổng cộng hơn 6.072 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4.123,4 tỷ đồng.
Với lãi suất thấp nhất là 153,2%, cao nhất là một hai trăm.
Gấp từ 7 đến 64 lần mức lãi suất cao nhất quy định của Bộ Luật Dân sự.
Củng cố các tài liệu chứng cứ, Công an tp Hcm đã khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng.
Trưởng bộ phận, trưởng nhóm thuộc ba công ty trên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hiện Công an tp Hcm tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 29 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 11 bị can để củng cố xử lý hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Mạnh Hải, giám đốc công ty thu hồi nợ Tiếng Nói Hay.
Vũ Ngọc Kim Khánh, Nguyễn Thị Thùy Vân, Trần Thị Mai là quản lý của 21 app cho vay.
Ngoài ra còn có các nhân viên của công ty như công ty Golden, công ty Bamboo. Công an tp Hcm.
Cục Cảnh sát Hình sự, các đơn vị nghiệp vụ, Bộ Công an, Công an thành phố Cần Thơ xác định có hơn 32 app cho vay tiền online.
Trong đó, nhóm của Nguyễn Mạnh Hải chuyên nhắn tin, gọi điện cho khách vay và người thân.
Để đe dọa, uy hiếp tinh thần để thu hồi nợ.
Từng nhân viên của Hải nhận khoảng 10 hồ sơ khách vay trễ hạn mỗi ngày.
Với mức thưởng từ 3 đến 3,5 triệu đồng khi đạt chỉ tiêu.
Còn Trần Thị Mai, nhân viên công ty Golden, quản lý khoảng 21 app cho vay.
Mỗi app có một nhóm thực hiện việc nhắn tin, gọi điện đe dọa.
Mỗi ngày từ 300 cuộc gọi trở lên hoặc ghép ảnh thờ đăng lên mạng xã hội.
Dán vào cột điện, thậm chí thuê người tạc sơn, chất bẩn.
Hủy hoại tài sản của người dân, gây mất an ninh trật tự.
Công an xác định chủ của các app cho vay thông thường là người nước ngoài.
Thuê người Việt Nam điều hành, hoạt động theo kiểu tính dụng đen, lãi suất cao.
Hiện nay 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng loạt bóc gỡ tẩy xóa sản phẩm quảng cáo sai quy định, vay tiền nhanh bôi bẩn phố phường.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã liên tiếp bắt giữ nhiều đối tượng.
Cho vay lãi nặng, đặc biệt là còn phát hiện truy xét đối tượng được thuê mướn đi dán tờ rơi.
Qua công tác tuần tra trên địa bàn và thông tin từ tờ rơi dán quảng cáo cho vay trả góp nhanh gọn.
Cho vay alo là có tiền, Công an quận Tân Bình, tp Hcm phát hiện Trịnh Xuân Tuấn.
Có nhiều nghi vấn liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng nên tiến hành các biện pháp nghiệp vụ truy xét.
Qua kiểm tra, công an phát hiện trong điện thoại của Tuấn có nhiều tin nhắn nội dung liên quan đến cho vay tiền.
Lấy lãi suất cao và nhiều tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, công an xác định đến thời điểm bị bắt giữ.
Tuấn và đồng bọn đã cho vay gần 30 khách, thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trịnh Xuân Tuấn.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Được biết, Trịnh Xuân Tuấn từng có 3 tiền án về tội cướp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng tháng 2 năm 2023 tôi có vào thành phố Hồ Chí Minh và đi in những tờ rơi quảng cáo.
Số điện thoại dán cho các bờ tường, cột điện.
Khu vực tôi hay dán giấy cho vay là khu vực Tân Bình, Bình Tân và Tân Phú.
Khách vay 3 triệu thì tôi góp 150.000 một ngày, phí 10%, phí 300.000, phí làm việc, phí làm việc ban đầu.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hải Phòng.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, tp Hcm khởi tố bắt tạm giam.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khác với những trường hợp trước, Nguyễn Văn Thắng lại là người được Trần Ngọc Tùng.
Ở cùng quê thuê vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc, in và đi dán tờ rơi cho vay bằng thông tin.
Bằng số điện thoại của mình và thực hiện trực tiếp việc đi đòi tiền người vay.
Với tiền công là 9 triệu đồng mỗi tháng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an thu giữ nhiều giấy nợ.
Giấy ghi tiền góp theo ngày và các tăng vật có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Đội cảnh sát hình sự tiếp tục trong thời gian tới sẽ thực hiện cái xóa những bản quảng cáo, những cái tờ rơi quảng cáo, đẩy mạnh những cái hoạt động là truy xét, đấu tranh và kiên quyết xử lý các đối tượng là tín dụng đen cho vay lãi nặng để đem lại cái sự bình yên cho người dân.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, vai trò chủ công của lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm, qua đó đã kịp thời phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng dán tờ rơi liên quan cho vay lãi nặng.
Bên cạnh xử lý nghiêm theo quy định, các đối tượng còn phải tự đi bóc gỡ các tờ rơi quảng cáo đã dán để các đối tượng nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Biết được sự vất vả của những người phải đi tháo gỡ các tờ rơi do các đối tượng dán lên, làm bẩn làm xấu mỹ quan đô thị.
Qua đó cảnh tỉnh răng đe những ai có ý định thực hiện hành vi tương tự thì sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra liên tiếp nhiều vụ cháy.
Với tinh thần dũng cảm vì nhân dân phục vụ, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời cứu sống nhiều người dân trong các vụ cháy nổ.
Qua đó, tinh thần và kỹ năng chữa cháy cứu hộ của cộng đồng cũng đã được nâng cao.
Mặc dù không có người ở trong nhà, thế nhưng bên trong căn hộ 10.10 tại chung cư Nguyễn Kim, phường 7, quận 10 vẫn để sáng đèn giờ giờ.
Hậu quả là căn hộ bốc cháy dữ dội. Nguyên nhân ban đầu được xác định là cháy dây bóng điện.
Rơi xuống ghế sofa phía dưới gây cháy.
Diện tích cháy khoảng 20 m hai bên trong căn hộ, nhưng khói đen đã bao trùm toàn bộ tầng 10 của tòa nhà.
Một phần đèn chiếu sáng của lối đi ở tầng 10 đã bị hư hỏng, lại diễn ra vào ban đêm nên việc thoát hiểm đã bị hạn chế.
Ở thời điểm cháy, lúc 21 h 17 phút ngày 28 tháng 4, Đại tá Huỳnh Quang Tâm, trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố đã trực tiếp có mặt, chỉ huy lực lượng cứu hộ triển khai các mũi trinh sát tìm kiếm.
Sử dụng xe thang chuyên dụng đưa các nạn nhân còn mắc kẹt ra ngoài và chỉ huy dập lửa.
Nhờ cái công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu, rồi chuẩn bị lực lượng phương tiện và đảm bảo cái phương án xử lý, cho nên là lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ cũng như lực lượng chuyên nghiệp cũng đã nhanh chóng xử lý kịp thời.
Cái vụ cháy đó đã trực tiếp.
Cứu được 4 người từ trong đám cháy bằng xe thang, rồi cứu trực tiếp 11 người ở các cái phòng lân cận bằng đường cầu thang bộ và hướng dẫn hơn 150 người thoát nạn đảm bảo an toàn.
Đây là một cái vụ cháy mà cái lực lượng phòng cháy cháy tại chỗ và chuyên nghiệp cũng đã phối hợp đồng bộ xử lý một cách nhanh chóng, kịp thời, đạt một cái hiệu quả rất là cao.
Nhà tôi đèn sáng.
Bà Nguyễn Thị Dung ở căn 14.10 nhớ lại, khi nghe thấy tiếng tri hô bên dưới.
Từ tầng 14 ngó xuống, bà phát hiện lửa, khói bốc lên từ căn bên dưới thẳng lên nhà mình.
Dù rất hoảng sợ nhưng trước đó đã được hướng dẫn kỹ năng thoát hiểm nên bà đã bình tĩnh đóng kín cửa ban công và bịt các khe hở, hạn chế khói bay vào nhà.
Liền sau đó, bà Dung Đáo sử dụng khăn nhúng nước trùm đầu rồi cùng mẹ của mình thoát ra ngoài hành lang để tránh ngạt khói.
bà nguyễn thị dung ở căn mười bốn mười nhớ lại khi nghe thấy tiếng tri hô bên dưới thẳng lên nhà mình

Dưới sự thường xuyên giám sát, kiểm tra, đặc biệt là tập huấn phòng cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng tại chỗ của Công an phường 7 và đội cảnh sát chữa cháy quận 10.
Nên công tác xử lý ban đầu đã phát huy hiệu quả.

định công tác xử lý ban đầu đã phát huy hiệu quả

định công tác xử lý ban đầu đã phát huy hiệu quả
Để đạt được cái kết quả đó thì lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp cũng như là lực lượng phòng cháy tại chỗ đã tăng cường các cái giải pháp và biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Đặc biệt là công tác ứng trực, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, rà soát các cái phương án để xử lý kịp thời các cái tình huống cháy nổ xảy ra.
Thời gian qua, bằng các biện pháp tăng cường tuyên truyền và sự phối hợp chính quyền các phường, xã với công an các cấp.
Đã thành lập được hơn 400 tổ liên gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, điểm chữa cháy công cộng trên khắp địa bàn thành phố.
Và đã phát huy, lan tỏa sâu rộng được tinh thần phòng ngừa, đấu tranh với giặc lửa trong nhân dân.
Từ đó nhiều người đã được cứu sống, thiệt hại trong các vụ cháy cũng được kéo giảm.
Thưa quý vị, theo số liệu do Tổng cục Thống kê công bố vào sáng ngày 29 tháng 5, hoạt động xúc tiến thương mại được thúc đẩy mạnh mẽ.
Nên kim ngạch xuất khẩu.
Tháng 5 năm 2023 đã tăng so với tháng 4 năm 2023.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa tháng 5 năm 2023 ước đạt 55,86 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,3% so với tháng trước.
Tuy nhiên, so với cùng kỳ năm trước, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam vẫn giảm 12,3.
Trong tháng thì Việt Nam ước tính xuất siêu là 2,24 tỷ đô la Mỹ.
Tính chung 5 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt là.
262,54 tỷ usd, giảm 14,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó xuất khẩu hàng hóa ước đạt 136,17 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,6%.
Nhập khẩu hàng hóa ước đạt 126,37 tỷ đô la Mỹ, giảm 17,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Khách quốc tế đến Việt Nam vào tháng 5 năm 2023 giảm 6,9% so với tháng trước.
Tính chung trong 5 tháng của năm 2023.
Khách quốc tế đến nước ta ước đạt gần 4,6 triệu lượt người, gấp 12,6 lần cùng kỳ năm 2000.
Trong tổng số gần 4,6 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam trong 5 tháng vừa qua.
Khách đến bằng đường hàng không chiếm 88%, bằng đường bộ chiếm 10,9%, bằng đường biển chiếm 1,1.
Cũng theo Tổng cục Thống kê thì trong 5 tháng qua, doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống.
5 tháng qua là tăng hai mươi.
Dịch vụ lữ hành tăng 89,4% so với cùng kỳ năm trước do trong tháng có nhiều ngày nghỉ lễ.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê cho biết, giá lương thực thực phẩm tăng, giá điện nước sinh hoạt tăng.
Do thời tiết nắng nóng kéo dài cũng là một trong số những nguyên nhân làm chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Tháng 5 năm 2023 tăng

Của CPI tháng 5 năm 2023 so với tháng trước, có 8 nhóm hàng hóa và dịch vụ.
Có chỉ số giá tăng, ba nhóm hàng có chỉ số giá giảm.
Tại đây, nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng mạnh nhất, tiếp đến là giá điện, giá nước sinh hoạt.
Tính trung bình, bình quân 5 tháng đầu năm 2023, CPI tăng 3,55% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân chủ yếu là do bình quân giá xăng dầu trong nước 5 tháng đầu năm 2023 giảm 15,27%.
So với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Giá ga giảm 8,51% là yếu tố kiềm chế tốc độ tăng của CPI, nhưng thuộc nhóm hàng được loại trừ trong danh mục tính lạm phát cơ bản.
Đoạn trên cao của tuyến metro số 1 chủ yếu nằm trên đường xa lộ Hà Nội.
Đây là đại lộ của thành phố Hồ Chí Minh có chiều rộng từ 110 đến 150 mét.
Rất khó để cho người dân ở đường đối diện có thể đi vào nhà ga trên cao.
Để giải quyết vấn đề này, chính cầu bộ hành được xây dựng nối trực tiếp từ nhà ga trên cao Metro số 1.
Băng qua bên kia đường.
Chín cầu vượt được xây dựng nhằm kết nối các ga Tân Cảng, Thảo Điền, An Phú, Rạch Chiếc, Phước Long, Bình Thái, Thủ Đức.
Khu công nghệ cao và ga Đại học Quốc gia.
Dự án này thuộc gói thầu CP2, đoạn trên cao và depo của tuyến metro số 1.
Đang được nhà thầu triển khai đồng loạt để chuẩn bị khai thác dự án.
Mỗi cây cầu bộ hành có tổng chiều dài khoảng 78 m và rộng 3,5 m tùy vị trí.
Kết hợp với các điểm dừng chờ xe buýt, cầu vượt bộ hành kết nối với vào nhà ga trên cao.
Nhằm tăng khả năng tiếp cận metro cho người dân.
Các cầu bộ hạ này đang trong giai đoạn đầu triển khai xây dựng và hoàn thành vào cuối năm 2020.
Cùng thời điểm hoàn thành tuyến metro số 1.
Để ngăn chặn tình trạng kẻ gian đột nhập trộm cắp, vẽ bậy, gây thất thoát tài sản.
Và mất mỹ quan đối với các toa tàu trên đường sắt Metro.
Các đơn vị bảo vệ đã tăng cường biện pháp an ninh và sử dụng cả chó nghiệp vụ.
Như các báo đã đưa tin vào cuối tháng 4, một toa tàu thuộc tuyến Metro Bến Thành.
Trước đó, một vụ việc tương tự đã xảy ra vào tháng 6 năm 2000.
Đến nay, cả hai vụ việc đều chưa thể xác định được thủ phạm.
Cơ quan công an nhận định đối tượng trong hai vụ việc có thể chỉ hoạt động một mình.
Và chọn khung giờ lực lượng bảo vệ ít tuần tra, giám sát.
Nên việc điều tra truy vết rất khó khăn.
Để chủ động bảo vệ tuyến metro, Ban quản lý đường sắt đô thị đã chủ động thực hiện.
Các biện pháp tăng cường an ninh tại khu vực Depot cũng như trên toàn tuyến.
Các chốt bảo vệ để tăng thêm camera giám sát trên toàn tuyến.
Tăng nhân viên trực ca đêm tại các nhà ga.
Ngoài ra toa tàu bị vẽ bậy hai lần.
Thời gian qua, một số thiết bị, vật tư của nhà thầu ở đoạn trên cao của tuyến metro số 1.
Bị phát hiện mất cắp các thiết bị kỹ thuật.
Trước tình hình trên, để bảo vệ an ninh cho toàn tuyến metro.
Ban quản lý đường sắt đô thị và các nhà thầu đã quyết định triển khai.
Thêm phương án bổ sung chó nghiệp vụ cho lực lượng bảo vệ khi đi tuần tra.
Đây là giải pháp cần thiết để bảo vệ cả người và tài sản của công trình.
Ngăn chặn các trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm mới đây đã đề xuất cấm xe khách giường nằm lưu thông.
Vào khu vực nội đô tất cả các khung giờ.
Đề xuất này đang được lấy ý kiến các tổ chức, cơ quan, đơn vị.
Có liên quan để tổng hợp báo cáo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Trước đó, từ ngày 10 tháng 1, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai cấm xe khách dường nằm lưu thông.
Từ 6 đến 22 giờ.
Hàng ngày vào khu vực nội đô thành phố.
Sau thời gian triển khai, tình hình giao thông trên các tuyến đường vành đai.
Và khu vực nội đô thành phố Hồ Chí Minh đã ổn định hơn so với trước.
Đến thời điểm hiện nay, cơ bản các cá nhân và doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Đã chấp hành phương án điều chỉnh.
Tuy nhiên, cũng theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Việc điều chỉnh tổ chức giao thông đối với xe khách dường nằm.
Đã phát sinh một số vấn đề ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Như tình trạng xe khách dường nằm thường xuyên dừng xe.
Đổ xe trên các tuyến đường hành lang và vành đai để đón và trả khách.
Bên cạnh đó, các bãi xe trái phép, bến cóc phát sinh.
Tại các tuyến đường hành lang và vành đai.
Về phương hướng, giải pháp trong giai đoạn tiếp theo.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề xuất điều chỉnh thời gian cấm xe khách dường nằm.
Lưu thông vào khu vực nội đô từ 6 đến 22 giờ như hiện nay.
Thành cấm lưu thông 24 trên 24 giờ.
Quyết định phê duyệt chiến lược xuất khẩu gạo đến năm 2030.
Vừa được chính phủ phê duyệt yêu cầu xuất khẩu gạo gắn với phát triển gạo.
Có thương hiệu, phát triển nhãn hiệu gạo Việt Nam, Vietnam Rice trên thị trường thế giới.
Đến năm 2030, 25% gạo xuất khẩu mang thương hiệu gạo Việt Nam.
Nâng giá trị gạo xuất khẩu, giảm số lượng xuống còn 4 triệu tấn mỗi năm.
Từ năm 2023 đến năm 2025 giảm 2,4% về khối lượng.
Năm 2026 đến năm 2030 giảm 3,6%, nhưng nâng kim ngạch lên khoảng 2,62 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Để thực hiện mục tiêu này, giai đoạn 2023 đến năm hai nghìn.
Gạo trắng phẩm cấp thấp chỉ chiếm tối đa 15% khối lượng gạo xuất khẩu.
Tăng khối lượng gạo trắng phẩm cấp cao, gạo thơm, gạo nếp, gạo dinh dưỡng, gạo hữu cơ, gạo đồ.
Phấn đấu tỷ lệ gạo xuất khẩu có thương hiệu trên 20%.
Trong giai đoạn từ năm 2026 đến năm hai nghìn ba mươi.
Tỷ trọng gạo trắng phẩm cấp thấp.
Và trung bình chiếm không quá 10%.
Gạo trắng phẩm cấp cao chiếm khoảng 15%.
Gạo thơm, gạo japonica, gạo đặc sản chiếm khoảng 45%.
Gạo nếp chiếm khoảng 20% các sản phẩm gạo có giá trị gia tăng cao.
Như gạo dinh dưỡng, gạo đồ, gạo hữu cơ, bột gạo.
Sản phẩm chế biến từ gạo, cám gạo.
Và một số phụ phẩm khác từ lúa gạo chiếm khoảng 10%.
Phấn đấu tỷ lệ gạo xuất khẩu có thương hiệu trên 40%.
Làn sóng giảm lãi suất huy động bắt đầu diễn ra từ tháng 2 năm 2023.
Các mức lãi suất trên 10% đã không còn xuất hiện trên thị trường.
Hiện nay hầu như tất cả các ngân hàng đều đã nhập cuộc giảm lãi suất.
Trong đó có những ngân hàng giảm nhiều lần.
Thậm chí là có ngân hàng giảm hai lần trong chưa đầy một tuần.
Như là trường hợp MSB.
Tuy nhiên, ở chiều cho vay, lãi suất dường như là vẫn còn neo cao.
Và chưa giảm tương ứng.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
So với tháng 4, lãi suất huy động của các ngân hàng trong tháng 5 đã giảm mạnh.
Hiện lãi suất huy động tiết kiệm tiền đồng của một số ngân hàng.
Tiếp tục giảm từ 0,1 đến 0,9% trên một năm tùy kỳ hạn.
Mức lãi suất huy động 12 tháng niêm yết cao nhất quanh 8% trên một năm.
Việc lãi suất huy động liên tục giảm được cho là vì các nhà băng.
đã không chịu được nhiệt sau thời điểm tăng nóng.
Dẫn đến việc chi trả lãi suất tăng vọt.
Báo cáo tài chính quý 1 năm 2023 cho thấy.
Chi phí trả lại tiền gửi của các ngân hàng vào khoảng 129,5 nghìn tỷ đồng.
Tăng 83,43% so với cùng kỳ năm trước.
Đồng thời, có 27 trên 28 ngân hàng trên sàn chứng khoán.
Có chi phí này tăng trên 50%.
Trong đó có 9 ngân hàng ghi nhận chỉ tiêu này tăng trên một.
100%. Tình hình các ngân hàng đang hạ cái lãi suất huy động xuống.
Chúng tôi thấy rằng điều này là một việc làm.
Do ngân hàng hiện nay họ cho vay là tương đối khó.
Mà để những chi phí lên là quá lớn.
Do đó ngân hàng ta bắt buộc ta phải đẩy cái lãi suất huy động xuống thấp.
Lãi suất huy động trung bình hiện tại hiện nay trên thị trường nó tầm khoảng 5 đến 7.
Có nghĩa là bản thân dư địa của lãi suất huy động còn có thể giảm thêm.
Tuy nhiên thì cái ưu tiên hàng đầu ở thời điểm hiện tại đấy là chúng ta giảm lãi suất cho vay.
Nhưng mà lãi suất cho vay giảm chậm hơn.
Vì lãi suất cho vay mới là cái yếu tố cốt lõi để giúp cho thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Chứ không phải lãi suất huy động.
Theo báo cáo thị trường tiền tệ của công ty chứng khoán SSI công bố.
Trong tháng 4, mặt bằng lãi suất cho vay vẫn ở mức cao hơn so với thời điểm trước dịch Covid-19.
Giao động ở mức 10 mười năm trên một năm kỳ hạn 6 tháng và 11 mười hai trên một năm kỳ hạn 12 tháng.
Cho doanh nghiệp sản xuất thông thường.
Trong khi lãi suất vay tiêu dùng hay cho vay mua nhà.
Vẫn duy trì ở mức tương đối cao, khoảng 14% trên một năm.
Thực tế cũng cho thấy lãi vay đang giảm kiểu nhỏ giọt trong thời gian qua. Trong một cái doanh nghiệp sản xuất ấy, thì chúng tôi thường là bị cái cơ chế là thời gian vay nó bị ngắn, nó bị hạn chế, thông thường là từ 4 đến 6 tháng. Thì với thời gian vay như thế thì nhiều cái doanh nghiệp sản xuất như doanh nghiệp sản xuất là có thể không kịp quay hồi vốn, quay vòng vốn.
theo báo cáo thị trường tiền tệ của công ty chứng khoán ssi công bố
Theo các chuyên gia tài chính, rất khó để các ngân hàng có thể giảm thêm lãi suất cho vay trong môi trường tiền tệ hiện nay vì dư địa không còn nhiều.
Do đó, để giảm được thêm lãi suất, các ngân hàng phải dựa vào lãi suất điều hành của ngân hàng nhà nước.
Nếu cơ quan quản lý có thể giảm lãi suất điều hành một lần nữa từ nay đến cuối năm.
Các ngân hàng mới có thể giảm chi phí đầu vào.
Điều này cùng với việc giảm chi phí lao động, dự phòng, mức lãi suất cho vay thực tế mới có thể giảm xuống.